Sau khi phát hiện 12 đối tượng ở thành phố Vinh đang hoạt động sinh hoạt truyền đạo Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Mới đây, cơ quan chức năng phát hiện thêm một đối tượng thuê nhà ở địa bàn xã Nghĩa Trung, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Để tập hợp người dân đến sinh hoạt truyền đạo trái phép.
Vào lúc 10 h 20 phút ngày 2 tháng 5, từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Cơ quan chức năng đã tiến hành khám xét căn nhà trọ của bà Nguyễn Thị Vân ở xóm 4, xã Nghĩa Trung, huyện Nghĩa Đàn.
Tại đây, công an đã bắt quả tang một đối tượng nữ đến thuê trọ dưới danh nghĩa mở rộng thị trường kinh doanh.
Để tập hợp, lôi kéo các đối tượng đến sinh hoạt Hội Thánh Đức Chúa Trời trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 15 kg tài liệu sách không rõ nguồn gốc.
Và nhiều đồ vật liên quan đến hoạt động sinh hoạt truyền đạo.
Trong danh sách các thành viên tham gia sinh hoạt hội đều sinh.
Từ năm 1990 trở lên, là học sinh sinh viên ở một số trường đại học cao đẳng.
Qua đấu tranh, đối tượng khai tên là Phan Thị Sương, sinh năm 1992, trú tại xã Kim Thành, huyện Yên Thành.
Việc thuê phòng trọ nhằm mục đích lôi kéo bà con nhân dân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn và thị xã Thái Hòa.
Cùng nghiên cứu sách, tài liệu, trao đổi kiến thức về Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Cơ quan chức năng hiện đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.